hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hai công ty rồi bán các dự án không có thật, chiếm đoạt hơn 2.466 tỷ đồng của khách hàng.
Toàn bộ diện tích đất trong các dự án đều là đất nông nghiệp.
Chưa được các cơ quan chức năng cấp phép dự án.
Hành vi của Luyện và đồng phạm đã chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Do đó, Viện Kiểm sát đánh giá bản án sơ thẩm tuyên luyện tù chung thân là tương xứng với hành vi.
Đề nghị cấp phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa sáng nay, tự bào chữa cho mình, Nguyễn Thái Luyện không xin giảm án cho bản thân.
Mà xin giảm nhẹ hình phạt cho nhân viên công ty Alibaba vì cho rằng họ chỉ thực hiện theo chỉ đạo của mình.
Vào ngày 15 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thực hiện lệnh tạm giam Nguyễn Văn Phụng.
Trú tại huyện Ninh Sơn về hành vi giết người.
Được biết Phụng và gia đình của anh Cao Hồng Lân là hàng xóm đã có nhiều mâu thuẫn xảy ra từ.
Trước, Phụng đã dùng dựa tự chế chém nhiều nhát khiến anh Lân tử vong tại chỗ.
Khi thấy vợ và con anh Lân chạy ra, Phụng tiếp tục chém nhiều nhát vào vợ và con anh Lân.
Khiến cả hai bị thương tích nghiêm trọng.
Ngay sau khi gây án, Nguyễn Văn Phụng đã đến công an thị trấn Tân Sơn để đầu thú.
Đâm trọng thương Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy, Võ Trọng Tối.
Đã bị lực lượng chức năng của tỉnh Thừa Thiên Huế bắt khẩn cấp về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn cá nhân, Võ Trọng Tối đến nhà ông Võ Đức Duy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu.
Đợi sẵn trước cổng nhà rồi ra tay gây án.
Sau đó đối tượng Tối điều khiển xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến khoảng 8 giờ 50 phút cùng ngày, tổ công tác phát hiện đối tượng đang chạy xe trên đường cao tốc La Sơn Túy Loan ra hướng Quảng Trị.
Đã nhanh chóng đuổi theo và bắt giữ thành công đối tượng.
Mang ma túy từ thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đến Cà Mau để giao thương.
Năm đối tượng có liên quan đã bị công an tỉnh Cà Mau phát hiện bắt giữ cùng tăng vật.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm Trần Ngô Đạt, Nguyễn Hữu Lộc, Lê Thị Lan Xuân, Huỳnh Thu Hương và một tài xế xe ô tô.
Kiểm tra phát hiện trên xe có 8 túi ni lông trọng lượng khoảng 800 g.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một bình tự chế để sử dụng trái phép chất ma túy và một số tăng vật có liên quan.
Xét nghiệm nhanh, Đạt và Lộc dương tính với chất ma túy.
Một nhóm.
Gần 20 người đã tổ chức sinh nhật bằng ma túy tại một khu nghỉ dưỡng thuộc tổ 17 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, bị công an thành phố Hòa Bình phát hiện bắt giữ.
Nhóm trên đã thuê 5 phòng tại khu nghỉ dưỡng Ans Villa Hill để sử dụng ma túy.
Thời điểm kiểm tra nhóm gồm 19 người có độ tuổi từ 18 đến 34, hộ khẩu thường trú thành phố Hà Nội.
Xét nghiệm nhanh có 17 trên 19 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã khám nghiệm hiện trường, niêm phong vật chứng và tạm giữ hai chiếc xe ô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã cùng nhau sử dụng trái phép chất ma túy.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.